Vào hồi 1 giờ 45 phút sáng nay ngày 3 tháng 4, tại km 39 500 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách dường nằm với một xe ô tô tải kéo theo rơ móc.
Vụ tai nạn đã khiến một người chết và năm người khác bị thương.
Theo đó, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 24B 00656 do Nguyễn Thế Anh ở Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai điều khiển.
Đã va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 4175 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 29R.
Do Bùi Văn Hảo sinh năm 1973 ở Gia Lâm, huyện Nho Quan, Ninh Bình điều khiển.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương tổ chức cấp cứu người bị nạn.
Và điều tra làm rõ vụ việc. Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.